Công an xã Hòa Ninh đang phối hợp với công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng tiến hành điều tra.
Truy xét đối tượng chặt hạ vườn cây cà phê của bà con nông dân tại xã Hòa Ninh, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào ngày 25 tháng 12, khi vào thăm vườn, vợ chồng anh Vũ Xuân Hải phát hiện vườn cà phê của gia đình.
Bị kẻ xấu chặt hạ lìa gốc nằm ngổn ngang. Anh Hải đã trình báo vụ việc tới chính quyền địa phương.
Và công an xã Hòa Ninh. Nhận được tin báo, công an xã Hòa Ninh và công an huyện Di Linh đã có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Qua kiểm đếm cho thấy có 85 cây cà phê 3 năm tuổi đang cho thu hoạch trái bói bị kẻ gian chặt hạ với diện tích gần 1.000 m hai.
Gây thiệt hại ước tính hàng chục triệu đồng. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xác minh làm rõ.